Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ngãi cũng đã có công văn hỏa tốc về việc thực hiện các biện pháp.
Phòng chống dịch COVID-19 tại thành phố Quảng Ngãi.
Theo đó, toàn bộ thành phố Quảng Ngãi thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15.
Của Thủ tướng Chính phủ kể từ 0 giờ hôm nay 29 tháng 6 cho đến khi có thông báo mới.
Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ngãi cho biết trên địa bàn thị xã Đức Phổ đã ghi nhận.
Một trường hợp dương tính với SARS cov hai.
Điều tra dịch tễ cho thấy nhiều người dân từ thị xã Đức Phổ đã đến thành phố Quảng Ngãi.
Và ngược lại. Do vậy, nguy cơ lây lan, bùng phát dịch trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Là rất cao với 23 xã phường và trên 260.000 dân.
Trước những vấn đề trên, tỉnh Quảng Ngãi quyết định áp dụng giãn cách xã hội.
Thành phố Quảng Ngãi, dù thành phố này chưa ghi nhận trường hợp nào mắc COVID-19.
Trước đó, tỉnh Quảng Ngãi quyết định áp dụng chỉ thị 15 đối với thị xã Đức Phổ.